Như thế nào ạ thưa chị Thu Hương? Vâng, nắng nóng thì đang gia tăng không chỉ tại thủ đô Hà Nội mà còn cả đối với khu vực đồng bằng Bắc Bộ, với mức nhiệt cao nhất từ 35 đến 36 độ C. Thời gian có mức nhiệt trên 35 độ thì kéo dài từ 11 đến 17 giờ.
Đợt nắng nóng này ở miền Bắc thì sẽ tập trung trong 3 ngày tới, sau đó thì sẽ giảm dần.
Còn với khu vực Trung Bộ thì sẽ kéo dài từ hôm nay cho đến ngày 30 tháng 6.
Vâng, nắng mạnh kéo theo chỉ số tia cực tím tăng cao và dự báo là đạt ở mức 9.
Là mức gây hại rất cao không chỉ cho làn da mà còn cho cả mắt.
Theo nghiên cứu thì kính râm có thể chống lại tia cực tím lên đến 90% so với mũ hay là nón.
Vì vậy khi ra ngoài đường vào buổi trưa thì ngoài bôi kem chống nắng.
Quý vị đừng quên mang theo kính râm để bảo vệ cho đôi mắt của mình.
Nắng nóng kéo dài có thể gây ra tình trạng mất nước, kiệt sức và đột quỵ do sốc nhiệt.
Và người lao động ngoài trời nên có kế hoạch làm việc và nghỉ ngơi hợp lý.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh thì ngày hôm nay trời nhiều mây, đôi lúc có nắng.
Nhiệt độ chỉ khoảng 32 33 độ C.
Sau 14 giờ, khả năng hầu khắp thành phố sẽ xuất hiện mưa rông.
Cục bộ có điểm mưa lớn kèm theo sấm sét và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao ngập úng lại tái diễn ở những tuyến đường trũng thấp.
Và đó là đôi nét về tình hình thời tiết.
Còn bây giờ sẽ là những tin tức cập nhật lúc 6 giờ sáng.
Thưa quý vị, ngày 26 tháng 6 hàng năm được chọn là ngày toàn dân phòng chống ma túy.
Nhằm nâng cao nhận thức của mọi người dân trong phòng chống và đấu tranh đẩy lùi tệ nạn ma túy trong xã hội.
Với chủ đề nâng cao hiệu quả công tác cai nghiện ma túy và.
Người sử dụng trái phép chất ma túy vì một cộng đồng khỏe mạnh và an toàn.
Tháng hành động phòng chống ma túy năm nay sẽ tạo hiệu ứng lan tỏa mạnh mẽ.
Đến với mỗi cơ quan tổ chức và người dân trong cả nước.
Tạo nên sức mạnh tổng hợp để phấn đấu đạt mục tiêu kiềm chế.
Từng bước giảm số người nghiện trên phạm vi toàn quốc.
Đồng thời không để phát sinh người nghiện mới.
Vâng thưa quý vị, chỉ trong 6 giờ đồng hồ.
Các lực lượng phòng chống ma túy công an tỉnh Điện Biên đã triệt phá thành công hai chuyên án ma túy.
Bóc gỡ đường dây ma túy xuyên quốc gia, bắt 4 đối tượng.
Thu giữ số lượng ma túy khổng lồ gồm 510.000 viên ma túy tổng hợp.
Tám bánh heroin, 1 kg ma túy đá và nhiều vật chứng có liên quan.
Hai chuyên án thành công một lần nữa thể hiện tinh thần mưu trí, dũng cảm.
Đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm ma túy của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Điện Biên.
Với quyết tâm chặt đứt các đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia.
Triệt phá các điểm tụ điểm ma túy, mang lại cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Cụ thể vào lúc 6 h 30 phút ngày 7 tháng 6 năm 2022.
Tại bản Ho Cớ, xã Na Son, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Các lực lượng do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên chủ trì.
Phối hợp với các phòng nghiệp vụ bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên.
Đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan Điện Biên.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Bắc Bộ Công an.
Công an huyện Điện Biên Đông và công an cơ sở đã đón lõng và bắt quả tang.
Hai đối tượng Sùng A Say sinh năm 1992 và Vừ A Nu sinh năm 1998.
Cùng trú tại huyện Điện Biên đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 85 bánh hồng phiến, tương đương 510.000 viên.
Tám bánh heroin có khối lượng 13,3 kg, 1 kg ma túy đá, hai xe máy và ba điện thoại di động.
Quá trình bắt giữ, hai đối tượng đã chống trả quyết liệt hòng tẩu thoát.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã khống chế và bắt giữ thành công đối tượng.
Cùng ngày, các lực lượng phòng chống ma túy công an tỉnh Điện Biên.
Cũng bắt giữ thành công hai đối tượng Lầu A Chía sinh năm 2003 và Lầu A Giàng sinh năm 2002.
Đều trú tại huyện Điện Biên Đông về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 10 bánh heroin khối lượng 3,5 kg và hai điện thoại di động.
Công an huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai vừa bắt giữ 27 thanh thiếu niên.
Liên quan đến vụ đánh nhau gây rối trong đêm ngày 23 tháng 6 vừa qua.
Tại thôn Tân Lập, xã Ia Sao, huyện Iagrai.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn giữa hai thanh niên.
Sau đó cả hai đã rủ theo các thanh niên khác cùng mang theo hung khí như bom xăng, dao, bình xịt hơi cay, tuyếp sắt để tuyên chiến.
Tuy nhiên, khi các đối tượng đang đuổi đánh và đập phá xe máy thì lực lượng công an kịp thời có mặt.
Ngay trong đêm, công an huyện Iagrai đã huy động lực lượng truy tìm hai nhóm đối tượng trên.
Dạng sáng ngày 24 tháng 6.
Bảy đối tượng cùng các hung khí đã bị bắt giữ.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục truy xét các đối tượng liên quan để điều tra và xử lý theo quy định.
Từ ngày 20 tháng 6 đến ngày 20 tháng 9.
Trong thời gian vừa qua, lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước đã liên tục phát hiện nhiều vi phạm.
Một trong những lỗi chủ yếu đó là những vi phạm liên quan đến chở quá tải và cơi nới thành thùng hàng.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Hai phương tiện này đang di chuyển trên cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Thì bất ngờ bị lực lượng cảnh sát giao thông dừng phương tiện kiểm tra.
Bước đầu, lực lượng chức năng xác định hai phương tiện đã có dấu hiệu cơi nới thành thùng hàng để chở quá tải.
Qua thực tế đo thùng hàng của cả hai đều vượt quá quy định cho phép trong giấy kiểm định.
Dù là người điều khiển phương tiện, nhưng lái xe này lại không hề hay biết phương tiện của mình đang vi phạm.

lực lượng cảnh sát giao thông thuộc cục cảnh sát giao thông
Thuộc Cục Cảnh sát Giao thông đã xử lý hơn 30 trường hợp vi phạm liên quan đến chở quá tải trọng, cơi nới thành thùng hàng.
Nhiều trường hợp trở quá tải trọng vượt quá hơn 50.
Như phương tiện này chở gỗ từ Nghệ An ra Hà Nội, phát hiện dấu hiệu quá tải.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã trực tiếp cân tại hiện trường.
Kết quả cho thấy phương tiện đã vượt quá 48% cho phép.
Ngay lập tức, lực lượng cảnh sát giao thông yêu cầu hạ tải tại chỗ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Các trường hợp về quá tải với cả cơi nới thành thùng này.
Thì là thường thường là lái xe là có một cái tâm lý là thường gọi về cho chủ xe.
Rồi là cũng có các tình trạng là lái xe đóng cửa, không hợp tác với lực lượng chức năng.
Cái việc này thì là trách nhiệm của chủ xe là cần phải được nâng cao.
Về kiến thức về pháp luật để đảm bảo về an toàn giao thông.
Quay trở lại phương tiện cơi nới thành thùng này.
Ngoài việc bị cắt thành thùng tại chỗ, lái xe còn bị phạt từ 2 đến 3 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe từ 1 đến 3 tháng.
Chủ phương tiện cá nhân sẽ bị phạt từ 6 đến 8 triệu.
Tổ chức sẽ là từ 12 đến 16 triệu.
Rõ ràng đây là một hình phạt không hề nhẹ.
Nhưng sẽ là cần thiết bởi những phương tiện như thế này.
Ngoài việc phá hỏng kết cấu hạ tầng.
Thì cũng tiềm ẩn không ít nguy hiểm trên mỗi tuyến đường. Thưa quý vị, đêm qua tại quảng trường Ngọ Môn.
Festival Huế năm 2022 đã chính thức khai mạc. Đây là kỳ festival đầu tiên.
Chức theo định hướng bốn mùa với chuỗi các hoạt động văn hóa gắn với cộng đồng. Lễ hội diễn ra quanh năm và điểm nhấn là tuần lễ Festival Văn hóa Nghệ thuật bắt đầu từ ngày 25 tháng 6 cho đến ngày 30 tháng 6. Tham dự có các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ban ngành trung ương và địa phương. Chương trình biểu diễn nghệ thuật kết hợp trình diễn thời trang áo dài.
Công nghệ trình diễn ánh sáng 3D mapping.
Mở màn cho chuỗi hoạt động.
Sôi nổi của tuần lễ Festival Huế.
Đây là lần đầu tiên Huế sử dụng công nghệ 3D Mapping.
Kết hợp giữa 3D và công nghệ làm phim.
Một loại hình hiện đại và tiên tiến nhất hiện nay.
Với sự đổi mới trong cách dàn dựng nội dung chương trình nghệ thuật biểu diễn.
Và hình thức tổ chức.
Đêm khai mạc Festival Huế năm 2000.
Đã tái hiện một không gian đầy cổ kính.
Và lung linh sắc màu của một cố đô văn hiến.
Kỳ Festival Huế năm nay.
Cũng đã trở thành một lễ hội đặc biệt.
Không chỉ đối với người dân Huế.
Mà du khách thập phương.
Cũng háo hức chờ đợi.
Tuần lễ Festival Huế gồm 8 chương trình chính.
Và 22 hoạt động đồng hành diễn ra cả ngày lẫn đêm.
Gần 30 đoàn nghệ thuật trong và ngoài nước.
Với hơn 700 nghệ sĩ biểu diễn.
Cùng hàng nghìn diễn viên tham gia biểu diễn.
Đã mang đến cho khán giả cảm xúc khó quên.
Đêm khai mạc Festival Huế.
Tôi cảm thấy rất là phấn khởi.
Và đặc biệt là có rất nhiều chương trình tiết mục.
điện từ mọi miền của trong nước và quốc tế
Trong nước và quốc.
Tế và trong đó có những tiết mục.
Và rất là ấn tượng.
Và mang đến những cái văn hóa bản sắc dân tộc.
Của tất cả các vùng miền.
Quy tụ tại Thừa Thiên Huế.
Chị đến đây thì chị thấy.
Cái an ninh về an ninh trật tự.
Thật sự là rất tốt.
Những nơi khác.
Để đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Trong đêm khai màn.
Tất cả người dân và khách mời.
Đều được kiểm soát an ninh trước khi vào bên trong khán đài.
Lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã huy động 100% quân số.
Bố trí tại tất cả sân khấu chính.
Phối hợp nắm tình hình.
Và phòng ngừa các đối tượng trà trộn.
Thực hiện hành vi trộm cắp móc túi.
Còn tại các tuyến đường.
Lực lượng cảnh sát giao thông trật tự chốt chặn.
Hướng dẫn giao thông.
Và không để xảy ra tình trạng ùn tắc.
Tất cả đều nỗ lực hướng đến thành công chung.
Thưa quý vị, trong các bản tin trước.
thì phóng viên truyền hình công an nhân dân
Đã phản ánh nhiều lần về tình trạng thiếu thuốc.
Sinh phẩm, vật tư y tế.
Tại các cơ sở y tế trên cả nước.
Bộ Y tế cũng đã thừa nhận tình trạng.
Thiếu thuốc và vật tư y tế ở nhiều nơi.
Chủ yếu là các loại thuốc và vật tư y tế.
Thông dụng thuộc thẩm quyền mua sắm.
Của các địa phương, đơn vị.
Và gây ảnh hưởng đến công tác khám chữa bệnh.
Và chăm sóc sức khỏe của nhân dân.
Thiếu dụng cụ mổ, thiếu thuốc gây mê.
Bệnh nhân ghép thận.
Không được cấp phát thuốc chống thải ghép.
Bệnh nhân bảo hiểm y tế.
Phải đi mua thuốc ngoài.
Đây là tình trạng chung đang xảy ra.
Tại hầu hết các bệnh viện công.
Và cơ sở y tế trên cả nước.
Có bệnh viện cầm cự được.
Nhưng kết quả đấu thầu thuốc tập trung cấp bộ.
Chưa được công bố.
Thì khi hết thuốc chưa biết sẽ giải quyết thế nào. Rất nhiều cán bộ đã bị vấp phải khi làm, đặc biệt trong quá trình chống dịch thì vấp phải, và hiện bây giờ.
Nọ chuyện kia. Thì những cái người quản lý hiện bây giờ đấy.
Họ nhìn nhận lại.
Họ không phải sợ.
Mà họ thấy rằng đang bị thiếu.
Và nếu mình cứ cố tình làm như vậy.
Mình sẽ vi phạm.
Cho nên người ta nói không dám không đúng.
Mà người ta đang chờ đợi.
Một cái sự thay đổi.
Chờ đợi một kỳ bổ sung này, cập nhật này.
Thật chắc chắn cái hành lang pháp lý này.
Một số ý kiến chỉ ra rằng.
Xảy ra tình trạng thiếu thuốc như hiện tại.
Phần lớn do quy trình đấu thầu thuốc.
Chữa bệnh tập trung hiện nay rất phức tạp.
Phải tuân thủ gần 20 bước.
Liên quan nhiều cơ quan chức năng khác nhau.
Mỗi cơ quan chậm vài ba ngày.
Thậm chí 1, 2 tuần.
Dẫn đến kết quả đấu thầu chậm.
Trong bối cảnh tâm lý của cán bộ y tế.
Đang bị tác động mạnh sau nhiều vụ việc như hiện nay.
Thì các chuyên gia cho rằng.
Việc làm trước mắt là hoàn thiện ngay hệ thống pháp lý.
Các thể chế phù hợp với một ngành đặc thù như ngành y.
Việc chỉ định thầu hay là nhẹ nhàng hơn.
Tức là gọi là đấu thầu rút gọn.
Khiến cho cái quy trình thủ tục.
Mà để đảm bảo cái tính cạnh tranh.
Công khai, minh bạch.
Như là một cái ưu thế của các biện pháp đấu thầu.
Thì đã không còn được hiện thực hóa nữa.
Và chính đó là cái môi trường.
Hay là kẽ hở.
Để khiến cho các cái tiêu cực.
Trong cái mua sắm.
Mà ngay cả khi thực hiện đấu thầu.
Cũng có thể xảy ra.
Nhưng khi không thực hiện đấu thầu.
Mà chỉ thực hiện chỉ định thầu.
Hay là thực hiện đấu thầu rút gọn.
Thì nó dễ xảy ra hơn.
Cái bất cập ở đây là chủ yếu là trong cái luật về giá.
Chúng ta thì thấy là rất là nhiều nơi.
Thì cái quản lý giá không tốt.
Đầu tiên xuất phát từ cái hành lang pháp lý.
Hiện nay giá thì có rất nhiều các cái ban ngành.
Từ trung ương đến địa phương.
Cái thẩm quyền về quy định về giá.
Nó được quy định cho quá nhiều cơ quan.
Rồi nhiều cái thẩm quyền của trung ương và địa phương khác nhau.
Thì có thể nói là loạn về cái chức năng.
Mà không biết đâu là cái cơ quan cuối cùng.
Cái ngành y này là ngành đặc thù.
Nó liên quan đến sinh mạng.
Liên quan đến sức khỏe của người bệnh.
Của nhân dân.
Cho nên cái việc này cần phải làm ngay.
Ngoài cái việc ổn định tâm lý cho cán bộ.
Thì hệ thống pháp lý trong cái vấn đề xã hội hóa.
Bây giờ tôi còn nghe có một cái câu chuyện là gì?
Những cái máy móc hiện nay đầu tư rất lớn.
Đúng không ạ?
Thế nhưng mà lại trở thành tang vật của vụ án.
Đắp chiếu để đấy.
Dân cần thuốc cũng như là người ta đang khát.
Mà cần phải nước.
Cho nên là trong trường hợp này tôi thấy rất nhiều người bệnh.
Cần thuốc mà thuốc đến chậm.
Vì cái quá trình nó quá dài.
Tôi đề nghị Bộ Y tế nghiên cứu kỹ chuyện này.
Và tôi nghĩ nên đưa vào.
Tôi đồng tình với đại biểu Quốc hội nêu là.
Nên đưa vào cái luật khám chữa bệnh.
Làm sao cái thủ tục nó rút ngắn đi.
Vẫn đảm bảo chất lượng, vẫn đảm bảo chất lượng thuốc.
Vẫn đảm bảo cái thứ. Và tôi đề nghị thêm một câu là.
Quy rõ trách nhiệm của từng khâu một.
Nếu khâu nào để chậm, ai để chậm phải chịu trách nhiệm.
Vâng thưa quý vị.
Việc cung ứng thuốc, vật tư y tế.
Liên quan đến nhiều lĩnh vực quản lý khác nhau.
Vì vậy các cơ quan có thẩm quyền.
Cần nghiên cứu giảm thủ tục hành chính.
Trong quy trình đấu thầu thuốc tập trung.
Nếu không kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Thì không biết người dân và người bệnh.
Sẽ còn phải mòn mỏi chờ đợi đến bao giờ?
Và chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Xin được tiếp tục với một số thông tin chính sách đáng chú ý.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành.
Vừa có văn bản yêu cầu.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Nghiêm túc rút kinh nghiệm trong việc chậm triển khai thu phí.
Theo hình thức điện tử không dừng.
Tại trạm thu phí trên đường Nguyễn Văn Linh.
Đồng thời, khẩn trương triển khai thu phí.
Theo hình thức điện tử không dừng.
Đối với các trạm thu phí trên địa bàn thành phố.
Theo đúng quy định.
Tại quyết định số 192020 của Thủ tướng Chính phủ.
Tránh gây ủn tắc giao thông.
Tại các trạm thu phí.
Tuyệt đối không để xảy ra tiêu cực trong hoạt động thu phí.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đề nghị.
Bảo hiểm xã hội các tỉnh khẩn trương phối hợp chặt chẽ.
Với sở y tế, cơ sở khám chữa bệnh.
Theo dõi tiến độ đấu thầu thuốc.
Của từng gói thầu tập trung.
Đấu thầu bổ sung tại Sở Y tế.
Các cơ sở khám chữa bệnh để kịp thời có ý kiến.
Tránh tình trạng chậm đấu thầu.
Dẫn đến thiếu thuốc phục vụ điều trị.
Và phát sinh việc mua sắm thuốc không đúng quy định của pháp luật.
Yêu cầu hai bên cần tham gia có hiệu quả.
Vào quá trình lựa chọn nhà thầu cung ứng thuốc.
Tại các hội đồng đấu thầu.
Nhằm lựa chọn nhà thầu đủ năng lực.
Cung ứng thuốc đảm bảo chất lượng, tiết kiệm và hiệu quả.
Đáp ứng yêu cầu điều trị theo hướng dẫn.
Của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Người dân không đồng ý tiêm vaccine ngừa covid mười chín mũi ba bốn.
Phải ký giấy cam kết.
Và chịu trách nhiệm nếu để lây lan dịch bệnh.
Ngoài việc yêu cầu người dân ký cam kết.
Các địa phương phải.
Báo cáo số lượng người dân không đồng ý tiêm.
Về Sở Y tế ngay sau khi đợt cao điểm kết thúc.
Để báo cáo Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Đây là thông tin đã được.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Gửi sở ban ngành, tổ chức chính trị xã hội.
Ubnd tp Thủ Đức.
Các quận huyện trên địa bàn.
Cùng với đó, Trung tâm Y tế tp Thủ Đức.
Và các quận huyện được giao tiếp nhận.
Và tiêm hết vaccine đã được phân bổ.
Không để xảy ra tình trạng hủy vaccine.
Do hết hạn sử dụng.
Tiếp theo mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại.
Một số nội dung đáng chú ý trên các báo số ra trong tuần.
Báo Công an Nhân dân số ra trong tuần.
Trong mục phòng chống diễn biến hòa bình.
Đăng tải bài viết với tiêu đề.
Tự do dân chủ, nhân quyền ở Việt Nam.
Dưới góc nhìn bình đẳng giới.
Thông tin, nhiều năm qua hoạt động lợi dụng.
Vấn đề dân chủ nhân quyền được các thế lực thù địch.
Cả trong và ngoài nước không ngừng đẩy mạnh.
Với tính chất ngày càng gai gắt, quyết liệt và nguy hiểm.
Trên mạng xã hội.
Nhiều tổ chức cá nhân trong và ngoài nước đã đưa tin.
Bài cố tình xuyên tạc chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Về vấn đề tự do dân chủ nhân quyền.
Trong đó có nói đến vấn đề bình đẳng giới như hiện nay.
Việt Nam phân biệt đối xử với phụ nữ.
Việt Nam không có bình đẳng giới.
Việt Nam đàn áp những người bất đồng chính kiến.
Là phụ nữ và trẻ em.
Thậm chí những đối tượng trên còn nhận định.
Phụ nữ Việt Nam không có tự do.
Không có quyền gì quyết định cuộc đời.
Để phản bác lại những điều đó.
Bài viết đã đưa ra hàng loạt những chứng minh.
Về thực hiện quyền bình đẳng giới tại Việt Nam.
Từ đó khẳng định những thành tựu.
Mà Việt Nam đã và đang nỗ lực đạt được.
Trong việc bảo đảm quyền tự do dân chủ nhân quyền nói chung.
Và thúc đẩy bình đẳng giới nói riêng.
Thực tiễn đó bác bỏ những luận điệu.
Xuyên tạc của các thế lực thù địch.
Và các cá nhân tổ chức chống đối.
Trong và ngoài nước.
Giá xăng dầu tăng nóng.
Và giải pháp giảm thuế.
Để ghìm đà tăng của mặt hàng này.
Đang thu hút sự quan tâm lớn của người dân và doanh nghiệp.
Tuy nhiên, với đề xuất giảm thêm.
Mức thuế bảo vệ môi trường mà Bộ Tài chính đưa ra mới đây.
Thì vẫn khó có thể hạ nhiệt giá xăng dầu.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra trong tuần.
Đề cập qua bài viết có nhan đề.
Ghim giá xăng dầu, chỉ giảm thuế bảo vệ môi trường.
Là chưa đủ.
Theo các chuyên gia.
Giá xăng dầu trên thị trường thế giới liên tục tăng cao.
Biện pháp sử dụng quỹ bình ổn.
Giảm thuế môi trường.
Chưa thể giúp giá trong nước hạ nhiệt. Trong đó, cơ quan điều hành cần phải tính toán để giảm thêm.
Các loại thuế khác trong cơ cấu giá xăng dầu.
Không phải lần nào cũng chỉ tính đến thuế bảo vệ môi trường.
Các chuyên gia cũng kiến nghị.
Bộ Tài chính tiếp tục nghiên cứu.
Đánh giá tác động của việc bãi bỏ thuế tiêu thụ đặc biệt.
Đối với xăng dầu.
Bởi đây là mặt hàng thiết yếu.
Không phải là hàng hóa xa xỉ.
Nên việc đánh thuế tiêu thụ đặc biệt.
Lên mặt hàng này cần phải được cân nhắc.
Hiện nay thành phố Hồ Chí Minh.
Có 5.705 công chức viên chức dôi dư.
So với số lượng biên chế được Trung ương giao.
Trong đó có.
3.601 công chức.
Và 2.104 viên chức.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Phạm Thị Thanh Trà.
Yêu cầu làm rõ trách nhiệm.
Khi để xảy ra tình trạng này.
Thông tin đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ cho rằng.
Thành phố Hồ Chí Minh không chặt chẽ.
Trong quản lý biên chế.
Thậm chí là buông lỏng dẫn đến địa phương duy nhất.
Trên cả nước còn tồn tại tình trạng.
Một số biên chế không đúng cơ quan thẩm quyền.
Dẫn đến chênh lệch về số lượng biên chế.
Mà Thủ tướng giao.
Theo bà Trà.
Không tỉnh nào có tình trạng thế này.
Đây là phát sinh duy nhất trên toàn quốc.
Không giải quyết được, làm rõ được thì rất căng.
Tới đây, Bộ Chính trị sẽ giao biên chế cho các địa phương.
Nên thành phố sẽ phải giải trình.
Làm rõ nguyên nhân tại sao lại có sự chênh lệch.
Giữa biên chế công chức thực tế và được giao.
Sau đó điều chỉnh hợp lý để vận hành chính quyền đô thị.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ.
Cũng yêu cầu thành phố Hồ Chí Minh.
Phải có báo cáo giải trình thật kỹ.
Về số biên chế công chức viên chức dôi dư.
Gửi Ban chỉ đạo Trung ương.
Ban Tổ chức Trung ương và Bộ Nội vụ. Hàng chục nghìn trẻ em từ 1 đến 2 tuổi.
Chưa được tiêm vaccine.
Đây là thông tin đáng chú ý đăng tải trên báo Thanh Niên.
Hiện số trẻ em tiêm chủng đầy đủ.
Loại vaccine tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đạt trên 71%.
Trong khi mà chỉ tiêu cần đạt là phải là 95.
Đáng chú ý.
Cả 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Đều không đạt chỉ tiêu này.
Cụ thể, trẻ đã tiêm sởi đạt tỷ lệ gần.
bài phát triển của trẻ em
Đạt trên 42.
Nguyên nhân là do thời gian dịch bệnh.
Phụ huynh ngại đưa con em mình đi tiêm.
Điều này làm nguy cơ gia tăng các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm.
Ngành y tế kêu gọi các bậc phụ huynh đưa con đi tiêm đúng lịch, đủ liều.
Giúp bảo vệ bản thân trẻ.
Và cũng là duy trì miễn dịch cộng đồng.